Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19 ở nước ta, đến nay đã có hơn 50.800 ca bệnh được điều trị khỏi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 463 ca và số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là hơn 6,5 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 744.000 liều.
Tính từ 19 h ngày hôm qua mùng 3 tháng 8 đến 6 h sáng nay mùng 4 tháng 8, nước ta ghi nhận 4.271 ca nhiễm mới, trong đó có 4 ca nhập cảnh, còn lại là ghi nhận ở trong nước.
Và nhiều nhất tiếp tục là thành phố Hồ Chí Minh với 2.365 ca, sau đó là Bình Dương 1.032 ca.
Vào tối qua, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, thành phố đã hoàn thành tiêm 50.054 mũi vaccine phòng COVID-19 trong ngày 3 tháng.
Như vậy là cộng dồn đợt 6 và đợt 7, thành phố đã tiêm được hơn 660.000 mũi. Hiện nhiều quận, huyện, thị xã đã hoàn thành đợt tiêm này.
Đơn cử tại huyện Gia Lâm, đến nay toàn huyện đã tổ chức tiêm được gần 16.900 liều.
Riêng từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, toàn hiện đã tiêm được 9.600 liều, đảm bảo an toàn tiêm chủng và các quy định phòng chống dịch.
Tại thị xã Tử Sơn, các đối tượng tiêm vaccine được chia thành 13 nhóm.
Theo thứ tự ưu tiên để đảm bảo tính chính xác, minh bạch. Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, toàn thị xã đã tiêm được 13.369 liều vaccine phòng COVID-19, đạt 118,7% kế hoạch được giao.
Tính từ ngày 29 tháng 7 đến nay, quận Thanh Xuân cũng đã tổ chức 6 điểm tiêm lưu động cho hơn 22.600 người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn.
hơn hai mươi tám mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín đã được thực hiện cho các đối tượng

Liên quan đến vụ việc công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện một công dân trên địa bàn có cất giữ 7 giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Do một hợp tác xã kinh doanh vận tải ban hành không ghi tên người được cấp, gây ảnh hưởng cho công tác phòng chống dịch.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng đối với cá nhân và cơ quan cấp giấy đi đường sai quy định nói trên.
Theo đó, hợp tác xã kinh doanh vận tải có địa chỉ ở quận Hải Châu bị phạt hành chính 15 triệu đồng và cá nhân tài xế nói trên bị phạt hành chính 7,5 triệu đồng.
Cùng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể, ngày 2 tháng 8, khi tài xế được giám đốc hợp tác xã cấp giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Đã xin thêm 6 bản khác để chống thông tin người được cấp đem về nơi cư trú cho nhiều người dân ở khu dân cư.
Nhằm mục đích lưu thông dễ dàng qua các chốt kiểm dịch. Toàn bộ giấy đi đường không hợp lệ đã bị công an phường Hòa An tịch thu để điều tra làm rõ.
Công an thành phố khuyến cáo các tổ chức cá nhân cần cung cấp giấy đi đường đúng đối tượng, công việc.
Được quy định lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội, không để xảy ra vi phạm tương tự trong thời gian tới.
Cụ thể vào chiều tối ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Crono bắt quả tang Nguyễn Văn Sơn.
Sinh năm 1968, trú tại xã Nâm Nơ Đia, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, đang nhận 550 triệu đồng của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Crono.
Với cam kết sẽ không quay phim ghi hình, đăng tải cũng như phải gỡ bỏ các clip liên quan đến doanh nghiệp này đã đăng tải trên mạng xã hội.
Theo thông tin ban đầu, lợi dụng việc có tranh chấp khiếu kiện liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Nung.
Sơn đã tham gia kích động người dân đòi đất từ doanh nghiệp và dùng điện thoại quay clip, sau đó đưa lên mạng xã hội.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội liên tục phát hiện nhiều vụ mua bán, vận chuyển dụng cụ test nhanh COVID-19 nhập lậu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Ngay trong sáng ngày hôm qua, hàng nghìn bộ test nhanh nhập lậu đã bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát việc chấp hành giãn cách xã hội trên địa bàn phường Xuân Đỉnh, cơ quan công an đã phát hiện đối tượng Phan Văn Tuấn đang vận chuyển hai thùng xốp, bên trong có chứa hàng nghìn bộ test nhanh covid mười.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã đặt mua số hàng này từ bên Đức, sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam để bán kiếm lời.
Mỗi một hộp test nhanh như thế này, Tuấn nhập về với giá khoảng 200.000 đồng, sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá 4.500 đồng.
Với số hàng này, nếu bán chót lọt ra thị trường, các đối tượng có thể thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đây không những là hành vi trục lợi từ dịch bệnh mà còn gây khó khăn cho công tác chống dịch của cơ quan chức năng khi lén lút buôn bán những thiết bị y tế chưa qua kiểm định.
Mới đây, Công an Lạng Sơn đã làm rõ đường dây làm giả hàng trăm giấy khám sức khỏe cho người.
Có nhu cầu đăng ký thi lấy giấy phép lái xe tại Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe mô tô Trường An, tỉnh Lạng Sơn.
Chín đối tượng bị bắt giữ cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Các đối tượng Lương Thị Thu, Dương Văn Tử, Lê Lâm, Lô Văn Võ cùng chú tại tỉnh Lạng Sơn đã câu kết với các bác sĩ.
Nhân viên y tế của phòng khám số 83 Tam Thanh và số 257 Trần Đăng Ninh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Làm giả hơn 100 giấy khám sức khỏe cho người đăng ký thi sát hạch cấp giấy phép lái xe mô tô hạng A1, A2 để trục lợi.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố 9 đối tượng.
Đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, có tổ chức liên quan đến nội bộ cơ quan nhà nước.
Và hàng nghìn công dân ngoài xã hội, gây mất ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với thủ đoạn đóng tiền để đi xuất khẩu lao động theo diện xin visa bảo lãnh tôn giáo.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Thân Thị Lý, 29 tuổi, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng.
Hiện có 140 người đã đóng tiền cho nhóm đối tượng.
Họ là những người từ nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, chủ yếu là các tỉnh miền Trung.
Người ít thì 10 triệu đồng, người nhiều thì gần 80 triệu đồng.
Người lao động sau khi nộp tiền được đưa đi khám sức khỏe, dịch thuật hồ sơ, đến đại sứ quán phỏng vấn.
Thậm chí còn nhận được thư mời từ phía nước ngoài và visa đợi ngày lên đường.
Thế nhưng toàn bộ số giấy tờ mà người lao động nhận được đều là giả.
Mình yêu cầu là gửi các cái mã code của những cái người mà đã đỗ visa ấy.
Có gửi cho mình và có dấu đỏ của bên Hàn Quốc gửi sang.
Đấy, những cái đấy sau này mới phát hiện ra là chắc là làm giả hết.
Thứ ba tức là nói rất là khéo léo.
Ba nữa là khi mà mình hỏi là thế bây giờ đã có thư mời rồi thì có hộ chiếu với cả có visa và có vé máy bay chưa?
Thì gửi hết.
Gửi đây là tên của những người này là đỗ visa để bay rồi.
Thậm chí còn chụp cả cái ảnh là ra sân bay tiễn cả lao động nữa.
Thế thì bắt đầu là lúc ý mới tin, bắt đầu mới gửi hồ sơ vào.
Điểm chung của những đối tượng trong đường dây lừa đảo xuất khẩu lao động.
Là tạo cho mình những vỏ bọc.
Còn ở vụ việc này thì đối tượng giới thiệu mình có quen biết nhiều người có vị trí quan trọng.
Trong các cơ quan nhà nước có thể giúp người lao động đi sang nước ngoài.
Mặt khác, để tạo lòng tin cho khách hàng, đối tượng còn trực tiếp đưa người lao động.
Đến sảnh tầng 1 Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam.
Rồi thuê một người đến gặp và phỏng vấn người lao động.
Đã đưa ra các hình thức như là khám sức.
Xử lý giấy tờ và làm vi bằng cho các bạn đấy.
Tin tưởng và nộp tiền công ty.
Công ty em thì không có chức năng đưa người xuất khẩu lao động.
Nên là em đã tư vấn và đã chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, Công ty cổ phần cung ứng nhân lực thương mại quốc tế toàn cầu.
Có ngành nghề kinh doanh, cung ứng, giới thiệu việc làm trong nước.
Không có giấy phép dịch vụ đưa người đi lao động nước ngoài.
Tháng 5 năm 2020, công ty đã dừng hoạt động do khó khăn.
Những ai đã đóng tiền cho công ty này đề nghị liên hệ với công an quận Nam Từ Liêm.
Để trình báo, cung cấp thông tin.
Cách thức hoạt động thì đối tượng là tạo ra một cái vỏ bọc.
Để tạo ra một cái niềm tin đối với các lao động và đưa những cái giấy tờ giả như visa hay là cái phiếu trình cục.
Để cho các lao động tin tưởng.
Thì các lao động đã tin tưởng thì trao cho cái đối tượng là số tiền hơn 6 tỷ đồng để đối tượng chiếm đoạt.
Hiện tại thì cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra mở rộng để xác minh những đối tượng có liên quan.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân khi muốn tham gia đi xuất khẩu lao động.
Cần tìm hiểu rõ thông tin.
Đơn vị tuyển dụng lao động qua các kênh chính thống để đối chiếu thông tin các công ty được cấp phép.
Tránh trở thành bị hại của các đối tượng lừa đảo.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Ngày hôm qua, Bộ Y tế đã điều chỉnh việc phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 16.
Để bổ sung thêm cho thành phố Hồ Chí Minh 319.000 liều và thành phố Hà Nội thêm 284.000 liều.
Theo quyết định phân bổ trước đó thì Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cùng nhận 270.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngoài ra, từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8.
Việt Nam tiếp nhận thêm hơn 1 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Bao gồm gần 660.000 liều vaccine mua thông qua VNVC được phân bổ cho tp hcm.
Và hơn 400.000 liều do chính phủ Vương quốc Anh và Bắc Ireland viện trợ được phân bổ cho Hà Nội.
Như vậy là trong 3 lần phân bổ và bổ sung gần nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh được cấp hơn 1,1 triệu liều và Hà Nội được cấp hơn 860.000 liều.
Ngoài ra các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Được cấp lần lượt 40.000 liều và 74.500 liều để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Trong đó đáng chú ý có hàng chục ca mắc được phát hiện trong quá trình khám sàng lọc tại các cơ sở y tế.
Điều đó cho thấy việc khám sàng lọc góp phần không nhỏ trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trước tình hình đó, công tác trên đã được các bệnh viện, cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng triển khai chặt chẽ.
Nhằm phát hiện các trường hợp nghi ngờ để có các phương án ứng phó kịp thời.
Chỉ trong tháng 7 năm 2021, trong quá trình triển khai khám sàng lọc tiếp nhận bệnh nhân.
Trung tâm chẩn đoán y khoa kỹ thuật cao Thiện Nhân, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm ngay lập tức đã phối hợp với CDC thành phố Đà Nẵng để có những phương án cách ly và khoanh vùng những F liên quan.
Cái việc phân luồng thì chúng tôi thực hiện nghiêm túc ngay khai báo online ở đây.
Và trong những trường hợp mà bệnh nhân có triệu chứng nghi ngờ thì chúng tôi sẽ có hai cái cách.
Thứ nhất là tư vấn bệnh nhân xét nghiệm Covid trước khi vào khám thì phát hiện tổng cộng 16 ca trong 3 tháng.
Tất cả những trường hợp đó thì chúng tôi đều báo cho CDC và nhằm giúp cho CDC họ nhanh chóng có cái biện pháp.
Là tổ chức giám sát và khoanh vùng xử lý ngay các ổ dịch.
Tại bệnh viện Đà Nẵng, chốt kiểm tra sàng lọc được đặt tại cổng ra vào.
Bệnh viện bố trí nhân viên y tế làm việc theo ca kíp, ứng trực liên tục 24/7.
Tại đây người bệnh, người nhà bệnh nhân và tất cả khách đến làm việc tại bệnh viện đều bắt buộc khai báo y tế.
Đo thân nhiệt và rửa tay sát khuẩn.
Những người có yếu tố nghi ngờ sẽ được hướng dẫn về phòng khám cách ly riêng để kiểm tra và tư vấn tùy theo trường hợp cụ thể.
Thông qua quy trình chặt chẽ này, đã có những trường hợp mắc Covid-19 được phát hiện và xử lý kịp thời.
Chúng ta phát hiện rất là nhiều ca và có triệu chứng hay những ca nhiều khi là không có triệu chứng.
Nhưng mà đi vào bệnh viện, nhờ đó thì sẽ phát hiện ra những cái ca trong cộng đồng.
Giúp cho công tác chống dịch của thành phố được thuận lợi hơn.
Và giúp những ca mà trước đây là bệnh nhân ngại đi khám ở những nơi khác thì tới khám bệnh viện.
Giúp cho công tác phần ngăn chặn cái ca lây nhiễm trong cộng đồng tốt hơn.
Cùng với việc nâng cao chất lượng khám sàng lọc, các bệnh viện, cơ.
Sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng đã siết chặt thực hiện nghiêm các giải pháp đồng bộ.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19, phát hiện ngăn chặn sớm các ca nhiễm trong cộng đồng.
Từ đó kiểm soát nguồn lây.
Đây là một trong những mấu chốt quan trọng của phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp như hiện nay. Thưa quý vị.
Liên quan đến trường hợp thượng úy công an hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tạm giữ hình sự.
Hứa Hán Võ sinh năm 1994, ngụ tại quận 6 để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Kết quả kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy.
Trước đó, khoảng 18 h 50 phút ngày 2 tháng 8, tổ tuần tra liên phường đang đi làm nhiệm vụ.
Phòng chống dịch Covid 19 thì phát hiện Hứa Hán Võ có hành vi vi phạm ra đường.
Khi không cần thiết nên tiến hành kiểm tra giấy tờ và nghi vấn Võ sử dụng trái phép chất ma túy.
Nên yêu cầu về trụ sở công an phường 11 quận 6 để giải quyết.
Trên đường di chuyển, Võ không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy. Trong lúc truy đuổi, Võ có dấu hiệu ép xe.
Làm thượng úy Phan Tấn Tài, cán bộ đội cảnh sát ma túy công an quận 6 mất lái, lao xe lên vỉa hè.
Dẫn tới bị thương nặng và không qua khỏi. Võ sau đó đã ra công an phường trình diện.
Kết quả kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy. Hiện Công an tp Hcm tạm giữ hình sự với Võ về hành.
Vi chống người thi hành công vụ để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 3 tháng 8, Sở Y tế tp Hcm có công văn khẩn gửi đến các bệnh viện, cơ sở y tế về việc mua thuốc.
Để điều trị cho bệnh nhân Covid-19 gây nhiều phản ứng trái chiều. Ngay sau đó thì Sở đã phải thu hồi công văn này.
Công văn nêu tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang diễn biến phức tạp, các chuyên gia điều trị covid mười chín.
Đã chia sẻ kinh nghiệm về thực tiễn sử dụng hai thuốc kháng viêm và kháng đông dạng uống để trị cho.
F hiệu quả, kịp thời cứu nhiều người. Hai loại thuốc Sở Y tế yêu cầu bệnh viện mua là thuốc kháng.
Viêm Medrol của công ty Pfizer và thuốc kháng đông Xarelto của công ty Bayer. Sở Y tế đề nghị các đơn.
Vị mua gấp các loại thuốc trên để kịp thời điều trị cho bệnh nhân Covid-19. Công văn do Phó Giám.
Đốc Sở Y tế tp Hcm Nguyễn Hoài Nam ký ban hành. Công văn trên nhanh chóng được lan truyền trên mạng.
Xã hội. Tuy nhiên, trong chiều cùng ngày, Sở Y tế đã thu hồi công văn này vì cho rằng do viết sai.
Ngay sau đó, Sở Y tế đã ra văn bản thay thế, trong đó yêu cầu các đơn vị sử dụng các loại thuốc có.
Hai hoạt chất nêu trên, căn cứ vào tình hình thực tế của đơn vị và phác đồ của Bộ Y tế. Hội đồng thuốc.
Và điều trị của bệnh viện nghiên cứu xem xét phê duyệt xây dựng phác đồ điều trị có sử dụng các.
Loại thuốc nói trên tại đơn vị. Thưa quý vị, những con người đã có nhiều ngày tháng không thể nào quên.
Khi chiến đấu với tử thần từng giờ từng khắc để giành giật sự sống cho bệnh nhân nhiễm Covid-19. Đó.
Là những y bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy trong suốt 3 tháng qua khi dịch bùng phát tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. 21 giờ đêm, khoa cấp cứu, khoa hồi sức cấp cứu khu D, các nhân viên y tế vẫn cặm cụi làm việc.
Đây là khoa dành cho những bệnh nhân mắc Covid-19 nguy kịch cần hỗ trợ ECMO, bệnh nhân nằm kín khoa.
Tham gia công tác hỗ trợ cho khu điều trị bệnh nhân Covid-19 tròn một tuần, nữ điều dưỡng Nguyễn.
Thị Thanh Mai, khoa huyết học, đã trải qua những đêm miệt mài với ca trực. Một ca trực đêm bắt đầu.
Từ 21 giờ tối đến 7 giờ sáng hôm sau. Dù công việc có vất vả, nhưng nữ điều dưỡng vẫn cố hết sức.
Để hỗ trợ các bệnh nhân.
nữ điều dưỡng nguyễn huyết học khu trường nguyễn huyết học hội các nhân viên khoa hội sức cấp cấp hindu
Để có con. Trong khi em là chưa có gia đình nên là đỡ hơn các anh chị rất là nhiều.
Cùng tham gia buổi trực đêm với điều dưỡng Mai.
Điều dưỡng Trương Thị Kim Dung, khoa ngoại thần kinh mong muốn dịch bệnh sẽ nhanh chóng được kiểm soát.
Các bệnh nhân nhiễm Covid 19 được chữa trị thành công, mau khỏe mạnh để quay về lại gia đình.
Hiện tại, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận và điều trị cho khoảng 400 bệnh nhân mắc Covid-19 một ngày.
Được phân bổ tại 3 tầng cách ly ở khu.
E do khoa bệnh nhiệt đới quản lý với hàng trăm bệnh nhân.
Ở mức độ từ trung bình nặng đến nặng và nguy kịch.
Bên cạnh đội ngũ y bác sĩ của khoa bệnh nhiệt đới đã ngày đêm kiên cường bám trụ.
Để điều trị cho bệnh nhân Covid 19 từ đầu mùa dịch.
Nhiều nhân viên y tế từ các khoa phòng khác cũng đã được điều động đến khoa bệnh nhiệt đới.
Để hỗ trợ các đồng nghiệp tại đây.
Thưa quý vị, đồng hành cùng Việt Nam, các lãnh sự quán thời gian qua liên tục động viên công dân.
Tham gia vào chiến dịch phủ vaccine phòng Covid-19, các điểm tiêm hoàn thiện quy trình sàng lọc.
Theo dõi để tăng tốc độ tiêm chủng nhưng đồng thời cũng đảm bảo đến mức thấp nhất rủi ro lây nhiễm.
Bệnh viện Pháp Việt, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Trong 5 ngày qua bước vào chiến dịch tiêm chủng.
Cho cộng đồng công dân Pháp tại phía Nam.
Thông tin được Tổng lãnh sự quán Pháp tại thành phố gửi hơn 2 tuần trước.
Khuyến khích công dân Pháp tham gia chiến dịch vaccine ngừa Covid-19.
Giảm thiểu lây lan và bảo vệ sức khỏe người dân.
Thì trên lãnh sự người ta sẽ gửi hết tất cả những cái thông tin qua email.
Rồi sau đó thì mình nếu mà mình đồng ý tiêm thì mình sẽ điền thông tin vào đó.
sau khi em làm thì chắc khoảng hai ba tuần

chúng tôi hướng dẫn và giải xác nhận âm tính covid mười chín
Để có thể di chuyển đến tp hcm tiêm chủng.
Tuy nhiên, chúng tôi hiểu rằng.
Có một số địa phương chưa thể đến đây.
Thì Tổng lãnh sự quán Pháp trấn an.
Họ hãy kiên nhẫn đợi thêm một khoảng thời gian.
Sẽ có đủ vaccine tiêm cho các công dân.
Đã đăng ký thành công.
Chiến dịch tiêm chủng cho cộng đồng công dân Pháp.
Tại phía Nam có quy mô 5.000 mũi tiêm.
Dành cho người có quốc tịch Pháp.
Và dành cho vợ chồng cũng như con của họ.
Lý do đầu tiên tôi chọn tiêm vaccine.
Là bảo vệ sức khỏe bản thân và người khác.
Dù còn trẻ nhưng tôi không muốn đánh cược.
Bởi không biết khi nào nhiễm covid mười chín.
Tiêm vaccine cho cá nhân góp phần.
Làm cho cộng đồng khỏe hơn.
Đó là lý do chính.
Lý do cá nhân hơn là tôi muốn có đủ điều kiện.
Để có thể di chuyển.
Tôi có dự định quay trở về Pháp gặp lại gia đình.
Ban đầu tôi cũng rất lưỡng lự khi tiêm vaccine.
Bởi vì nó quá mới.
Tuy nhiên khi vợ thuyết phục thì tôi cũng đã tiêm.
Bây giờ tôi cũng cảm thấy an tâm hơn về sức khỏe của mình.
Chúng tôi luôn đề nghị tất cả công dân Pháp.
Ngay từ thời điểm đầu chống dịch.
Hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Kêu gọi tuân thủ nguyên tắc 5K.
Luôn đeo khẩu trang.
Thậm chí dù đã tiêm một mũi hay hai mũi.
Vaccine covid mười chín thì vẫn phải bảo vệ sức khỏe.
Khi có việc ra khỏi nhà.
Bởi tình hình lây nhiễm vẫn phức tạp trong thời gian tới.
Chúng tôi luôn kêu gọi công dân Pháp tuân thủ.
Nguyên tắc phòng chống dịch bệnh của chính phủ Việt Nam.
Và tại địa phương sinh sống.
Hiện công dân Pháp trên lãnh thổ Việt Nam.
Có thể đến hai điểm tiêm chủng được cấp phép.
Là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đại sứ quán Pháp đang tiếp tục hoàn thiện thủ tục.
Để mở thêm các điểm tiêm.
Dự kiến tại Đà Nẵng và Cần Thơ.
Để nhanh chóng đạt độ phủ vaccine covid mười chín.
Cao nhất có thể.
Thưa quý vị, nhằm kiểm soát tốt người dân.
Đặc biệt là anh chị em công nhân.
Liên đoàn Lao động quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức các đoàn đi từng khu lưu trú.
Nhà trọ để vận động.
Kêu gọi mọi người ở yên tại chỗ.
Thực hiện nghiêm quy tắc 5K.
Và cung cấp nhu yếu phẩm cho những lao động nghèo.
Người bị mất thu nhập.
Thực hiện theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc vận động kêu gọi.
Kiểm soát người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Không được rời địa bàn.
Liên đoàn Lao động quận Gò Vấp đã phối hợp với mặt trận.
Tổ quốc quận ra soát tất cả các đoàn viên.
Công đoàn người lao động không về quê.
Ở lại thành phố để tiếp tục làm việc.
Ở các công trình và tại nhà.
Để đảm bảo mục tiêu kép vừa chống dịch.
Vừa phát triển kinh tế.
Đồng thời thăm tặng quà là nhu yếu phẩm thiết yếu.
Vận động người lao động ở yên tại chỗ.
Chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Với góc độ là liên đoàn lao động.
Mình có chức năng nhiệm vụ.
Là chăm lo bảo vệ quyền lợi hợp pháp.
Cho người lao động.
Mỗi người có một tấm lòng nho nhỏ.
Nhiều người thì sẽ.
Là sẽ cái việc nhỏ đó.
Nó thành việc lớn để mà chăm lo.
Kịp thời cho.
Đoàn viên công đoàn cũng như là người lao động.
Mình, nhất là đối với những người bị mất việc.
Hoặc là những anh em.
Mà làm việc tại nhà.
Khó khăn do thực hiện cái việc.
Mà ai ở đâu ở yên đó.
Tại công trình thi công.
Trường mầm non trên đường Nguyễn Văn Lượng.
Quận Gò Vấp, hơn 30 công nhân.
Mặc dù phải ngưng việc nhưng vẫn bám trụ.
Tại đây tuân thủ các chỉ thị.
Về phòng chống dịch bệnh của chính quyền thành phố.
hai trăm linh một trăm linh ngàn cũng không chừng
Liên đoàn Lao động quận Gò Vấp.
Cũng đã đi từng nhà ra từng đối tượng.
Đặc biệt là các khu lưu trú.
Nhà trọ để hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Cho người dân gặp hoàn cảnh khó khăn.
Mất việc, đồng thời vận động mọi người.
Ở yên tại chỗ, không nên về quê.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tay làm hàng nhai thôi.
Còn nếu đi bây giờ mà nếu đi về quê á.
Thì cũng gặp khó khăn.
Khó khăn có nghĩa là quê nó cũng bị.
Nên thôi bắt buộc là mình.
Tạm ở lại thôi. Ở.
Ở này thì nó lại yên hơn.
Còn khó khăn bây giờ.
Giờ đình chỉ hết rồi.
Có chồng cũng không đi làm, vợ cũng không đi làm.
Thì bắt buộc thì ăn gói ghém thôi.
Chứ giờ cũng không biết sao được.
Thì khi nay thì cũng nhờ.
Các đơn vị mạnh thường quân.
Thì cũng có hỗ trợ cho.
Nên là cũng gọi là mình có thể là trang trải được.
Sẽ cũng có khó khăn.
Anh làm bươn chải.
Làm công việc tự do mà.
Làm ngày nào thì ăn ngày đó.
Bây giờ dịch thì nó cũng khó khăn.
Cũng có muốn về quê.
Nhưng mà nghe nói là ra tới chỗ.
Vì Bình Dương là người ta không cho đi.
Cũng sợ.
Trong thời gian tới cũng sẽ tiếp tục.
Kêu gọi tiếp các mạnh thường quân.
Để làm sao đó.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Thì mình cũng sẽ hỗ trợ.
Phần nào chia sẻ cái khó khăn.
trong cái mùa dịch này
đối với người lao động
dịch bệnh tại thành phố hồ chí minh còn đang diễn biến với các người lao động
Dịch bệnh tại tp hcm còn đang diễn biến phức tạp.
Do đó, bản thân người dân.
Cần tiếp tục nêu cao tinh thần chủ động.
Hết sức bình tĩnh.
Chấp hành các quy định.
Hợp tác với chính quyền.
Lúc này ai cũng khó, cũng khổ, cũng vất vả.
Cho nên mỗi người cùng nhau chia sẻ.
Cùng nhau hy sinh để vượt qua đại dịch.
Thưa quý vị.
Khi đổ đèo hay xuống dốc.
Chắc hẳn mỗi lái xe đều sẽ phải rất chú ý.
Đến việc điều khiển phương tiện.
Và clip dưới đây sẽ là lời cảnh báo.
Đến mỗi lái xe.
Phải đặc biệt khi lưu thông trên mỗi tuyến đường.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 8 giờ.
Sáng ngày ba tháng.
Trên quốc lộ mười bốn.
Đoạn qua xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Chiếc xe tải mang biển số tỉnh Đắk Lắc.
Chở phân bón do một nam thanh niên điều khiển.
Di chuyển trên quốc lộ mười bốn.
Theo hướng Sài Gòn Đắk Lắc.
Khi đến dốc cầu Đắc Tít.
Thuộc địa bàn trên.
Do trở nặng và đổ dốc nên đã tự gây tai nạn.
Rất may, tài xế không bị thương.
Sau đó tự thoát khỏi cabin.
Sự việc sau đó được cơ quan chức năng.
Đến để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thành phố Hà Nội sẽ đo kiểm ngẫu nhiên.
Về khí thải khoảng 5.000 xe máy cũ.
Để từ đó có kế hoạch quản lý.
Đối với loại xe này nhằm bảo vệ môi trường.
Theo kế hoạch thời gian thực hiện.
Vào tháng 9 năm 2021.
Đến đầu năm 2022.
Tuy nhiên, kế hoạch có thể thay đổi.
Phụ thuộc vào tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Việc đo kiểm số lượng khoảng 5.000 xe này.
Được lấy ngẫu nhiên với những xe.
Có thời hạn sử dụng trên 10 năm trở lên.
Trước tiên sẽ tuyên truyền để người dân.
Tự nguyện mang xe đến đo kiểm bảo dưỡng.
Đại diện sở cũng khẳng định kế hoạch này.
Nhằm kiểm tra xem nồng độ khí thải.
Của xe cũ với xe mới như thế nào?
Từ đó thành phố sẽ có những chính sách cụ thể.
Chứ chưa có chế tài xử phạt hay thu hồi.
Để đáp ứng nhu cầu thiết yếu vận tải hành khách.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải đã cấp phép.
Cho hơn 200 phương tiện taxi được hoạt động.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và vận chuyển bệnh nhân.
Tại các bệnh viện tại Hà Nội.
Theo đó, các phương tiện này trong quá trình hoạt động.
Phải đáp ứng những yêu cầu khắt khe về phòng dịch.
Các lái xe cũng được tuyển chọn kỹ lưỡng.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên thời sự.
Lắp đặt vách ngăn nhựa trong suốt.
Hạn chế tối đa việc tiếp xúc.
Giữa lái xe và khách hàng.
Đây là một trong những yêu cầu tăng cường công tác.
Phòng chống dịch bệnh khi vận chuyển hành khách.
Của các phương tiện vận tải.
Thậm chí trên xe có nước sát khuẩn và khẩu trang.
Và quần áo bảo hộ nếu như phải đón hành khách từ sân bay hay tại bệnh viện. Đảm bảo an toàn chống dịch cho lái xe cũng như cho khách hàng, tuyệt đối theo chỉ.
từ sân bay hay tại bệnh viện
Khi vận chuyển hành khách, lái xe phải thực hiện nghiêm túc.
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Về phía hành khách phải khai rõ tên và địa chỉ.
số điện thoại tên và địa chỉ
Lái xe, địa điểm đi và đến.
Khi xe di chuyển sẽ được theo dõi.
Trên hệ thống quản lý của doanh nghiệp.
Đồng thời, các lái xe phục vụ trong đợt dịch bệnh.
Sẽ được sắp xếp ưu tiên tiêm vaccine.
Sớm nhất để đảm bảo phòng chống dịch.
Chúng tôi đã được cái chấp thuận giao về.
Cho Sở Y tế và hiện nay đang chờ cái nguồn vaccine.
Khi vaccine về thì sẽ ưu tiên.
Cho lái xe đầu tiên.
Và đặc biệt là cho những anh em lái xe trên cái.
Đang phục vụ trong cái thời gian giãn cách này.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho chính người lái xe.
Và cho chính người dân, cho cộng đồng.
Mà đặc biệt là gì?
Sau mỗi một lần phục vụ khách hàng.
Thì lái xe của chúng tôi là xuống để lau phun.
Sử dụng cái dung dịch.
Cloramin B để lau các bề mặt.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Cho cái hành khách tiếp theo để phục vụ trên xe.
Các phương tiện trên sẽ được.
Phân bổ đồng đều tại các quận huyện.
Nội thành trong thành phố Hà Nội và các bệnh viện.
Người dân khi có nhu cầu đi lại.
Chỉ cần điện về tổng đài để được tư vấn.
Đồng thời, để tăng cường công tác.
Phòng chống dịch bệnh, tránh tiếp xúc trực tiếp.
Cơ quan chức năng cũng đề nghị.
Khuyến cáo người dân thanh toán cước qua các app.
Hoặc qua tài khoản ngân hàng.
Thực hiện việc giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội đã lập hàng trăm chốt kiểm soát.
Trên địa bàn toàn thành phố để tuyên truyền.
Nhắc nhở và xử lý những trường hợp.
Cố tình vi phạm về việc ra đường.
Khi không có việc cần thiết.
Trong khi phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm chỉ thị.
Thì vẫn còn có những trường hợp cố tình vi phạm.
Dù chỉ thị đã được áp dụng gần 10 ngày qua.
Thế nhưng nhiều người vẫn ra đường.
Khi không cần thiết với những lý do khác nhau.
Người phụ nữ này cầm phiếu đi chợ do phường Cổ Nhuế 1, quận Nam Từ Liêm cấp, thế nhưng lại di chuyển qua chợ Nghĩa Tân thuộc quận Cầu Giấy. Sau khi kiểm tra, tổ kiểm soát đã nhắc nhở người phụ nữ này. Hôm nay tại chốt kiểm tra của phường Hậu thì tổ công tác là nhắc em là biết là bây giờ về thì đi chợ, các chợ và các siêu thị trên địa bàn phường em thôi, nơi em ở thôi. Hôm nay chị nhắc em đấy, là khi là em ra cái chốt khác là sao bị xử phạt. Cụ thể là có 5 chốt trực trên địa bàn phường và có 2 tổ công tác lưu động. Mục đích chủ yếu là để tuyên truyền, nhắc nhở người dân để thực hiện. Tuy nhiên